Sau khi nhận được tin xảy ra vụ tai nạn nghiêm trọng giữa ô tô khách và xe đầu kéo khiến cho hai người tử vong, 14 người bị thương tại huyện Kỳ Anh, tỉnh Hà Tĩnh, lãnh đạo tỉnh Hà Tĩnh và các thành viên Ban An toàn giao thông tỉnh đã đến thăm và chia buồn cùng gia đình nạn nhân tại Bệnh viện Đa khoa tỉnh.
Đồng chí Dương Tất Thắng, Phó Chủ tịch Ủy ban Nhân dân tỉnh Hà Tĩnh đã đến động viên, chia sẻ đối với các nạn nhân đang điều trị tại Bệnh viện Đa khoa Hà Tĩnh, đồng thời đề nghị bệnh viện huy động đội ngũ y bác sĩ và các phương tiện kỹ thuật hiện đại để cấp cứu và điều trị cho các nạn nhân bị thương.
Ban An toàn giao thông tỉnh đã hỗ trợ mỗi nạn nhân 2 triệu đồng. Trước đó vào lúc 23 h 15 phút tối ngày 6 tháng 5, trên tuyến quốc lộ 1A đoạn đi qua địa bàn thôn Đồng Phú, xã Kỳ Đồng, huyện Kỳ Anh.
Xe đầu kéo mang biển kiểm soát 29C 56077 điều khiển theo hướng Nam Bắc đã va chạm với xe ô tô khách mang biển kiểm soát 29B 60050 chạy cùng chiều. Hiện nay, cơ quan chức năng đang điều tra làm rõ nguyên nhân vụ tai nạn.